Dự án cao tốc Bắc Nam là công trình có ý nghĩa to lớn đối với sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Trong thời gian qua, Bộ Giao thông Vận tải đã triển khai các kế hoạch thu hút nhà đầu tư cho 8 dự án thành phần tuyến cao tốc này.
Tuy nhiên, trong bối cảnh việc thu hút nguồn vốn ngoài ngân sách theo hình thức PPP chưa đủ sức hấp dẫn các nhà đầu tư.
Cao tốc Bắc Nam rất cần nguồn lực của nhà nước, đặc biệt với những dự án cấp thiết để đẩy nhanh tiến độ công trình trọng điểm này.
Dự án cao tốc Bắc Nam nhánh Đông được chia thành 11 dự án thành phần, trong đó có 3 dự án đầu tư công.
Đó là Cao Bồ Mai Sơn, Cam Lộ La Sơn và cầu Mỹ Thuận 2, cùng 8 dự án theo hình thức đối tác công tư PPP.
Một điểm nhấn quan trọng của dự án lần này đó là nguồn ngân sách tập trung cho công tác giải phóng mặt bằng được sẵn sàng.
Đây là điều kiện quan trọng thu hút các nhà đầu tư.
Chúng ta biết là xưa nay giải phóng mặt bằng là vấn đề rủi ro khá lớn trong việc triển khai dự án, kể cả công hoặc tư.
Bây giờ là giải phóng mặt bằng đã được là bố trí vốn nhà nước, thứ hai nữa là địa phương chịu trách nhiệm thực hiện.
Và lúc mà chúng tôi xây dựng cái hợp đồng PPP là sẽ triển khai thi công khi mà công tác giải phóng mặt bằng đạt khoảng từ 70.
Đang dự kiến lúc nhà đầu tư nó vào thi công rồi thì hầu như mặt bằng là sạch.
Do vậy cái rủi ro là được chia sẻ.
Mặc dù được chuẩn bị điều kiện khá thuận lợi, tuy nhiên việc thu hút nhà đầu tư dự án vẫn gặp khó khăn.
Bởi sức hút từ hình thức PPP chưa thực sự hấp dẫn.
Phải hiểu là các nhà đầu tư họ đầu tư vào Việt Nam là vì vấn đề lợi nhuận.
Khi nó không đạt được các mục tiêu lợi nhuận thì họ sẽ không đầu tư.
Và ở đây là chúng ta phải hài hòa giữa cái mục tiêu là có một hệ thống cơ sở hạ tầng để phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Nhưng đồng thời cũng phải đảm bảo được cái lợi nhuận của nhà đầu tư và cũng phải đảm bảo được cái sức chịu đựng của người dân.
Thì qua các dự án BOT vừa qua chúng ta thấy cái bài toán tạo điểm trung hòa giữa ba lợi ích này là chưa đạt được.
Sau khi Bộ Giao thông Vận tải tổ chức triển khai đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
Một dự án không có nhà đầu tư tham gia, đó là dự án Vĩnh Hảo Phan Thiết và hai dự án cấp bách Mai Sơn Quốc lộ 45 và Phan Thiết Dầu Giây.
Đây là ba dự án rất cần nguồn ngân sách sớm được triển khai thực hiện.
Tạo đòn bẩy kết nối kinh tế các vùng trọng điểm và thu hút nhà đầu tư cho các dự án tiếp theo của cao tốc Bắc Nam.